Tiếp thu chỉnh lý, trong khi cơ quan thẩm tra phối hợp với cơ quan trình trong công việc này. Tuy nhiên, nhiều đại biểu đề nghị không nên quy định theo hướng này.
Đúng như tờ trình của Chính phủ đã nêu, một số vấn đề vướng mắc bất cập là do quá trình thực hiện chưa tốt, chưa phát huy được trách nhiệm của cơ quan tham gia vào quá trình này.
Như vậy là cần nghiên cứu sửa đổi bổ sung các quy định để đề cao trách nhiệm của từng chủ thể trong khâu soạn thảo, thẩm định, thẩm tra, cho ý kiến đến tiếp thu giải trình, chỉnh lý dự thảo luật.
Để nâng cao chất lượng của mỗi văn bản cũng như chất lượng của cả hệ thống pháp luật, chứ không phải là vì một số khâu bất cập thì bây giờ lại đổi vai sang cơ quan chủ trì trình để tiếp thu chỉnh lý dự án.
Nếu như mà cơ quan trình luật vào vai chủ thể để báo cáo trước Quốc hội việc tiếp thu giải trình thì sẽ không ổn và các vai thì hầu như là rất khó tròn.
Về phía cơ quan trình luật là thành viên của chính phủ thì việc hài hòa giữa trách nhiệm bảo vệ đến cùng các chính sách.
Mà Chính phủ đã trình trước Quốc hội với nhiệm vụ tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội và ý kiến của cơ quan thẩm tra dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội là một vấn đề không hề đơn giản.
Nhất là đối với trường hợp giữa chỉ đạo của Chính phủ và chỉ đạo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thể sẽ có khác nhau.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh yêu cầu phải kiểm soát chặt chẽ việc ban hành các văn bản dưới luật, thông tư hướng dẫn để đảm bảo tính thống nhất với các văn bản luật đã được ban hành.

Đi cùng với đó đã xuất hiện nhiều nguy cơ, thách thức lớn từ không gian mạng với các cuộc tấn công mạng quy mô lớn, hoạt động tội phạm mạng và những hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng ngày càng gia tăng về số vụ, thủ đoạn tinh vi, tác động trực tiếp đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng của Hà Lan cần tăng cường các hoạt động hợp tác trong việc hỗ trợ, đào tạo, chia sẻ kinh nghiệm về đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm hoạt động lợi dụng Internet, như việc tổ chức các khóa hội thảo và tập huấn về an ninh và không gian mạng.
Đại sứ Elsbeth Akkerman đánh giá cao quan hệ tin cậy, tốt đẹp giữa hai nước, đồng thời khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục vun đắp cho sự phát.
Triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước, giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật của Hà Lan.
Qua đó, góp phần đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước vì lợi ích của nhân dân hai quốc gia.
đại sứ esbeth ackerman đánh giá cao quan hệ tin cậy tốt đẹp giữa hai nước đồng thời khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục vun đắp cho sự phát triển quan hệ

Xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, cuộc sống hôm nay như đã được thay da đổi thịt.
Đường xá thẳng tắp, hệ thống đèn đường được chiếu sáng trải dài hàng chục km, nhiều công ty doanh nghiệp, nhà dân khang trang mọc lên san sát và đặc biệt là nhiều mô hình an ninh trật tự được phát huy hiệu quả.
Để có được thành quả như hôm nay, ngoài sự nỗ lực vươn lên của chính quyền và nhân dân xã Mỹ An thì có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng công an chính quy được điều động về đây. Trước đây.
Ở địa phương tôi rất phức tạp về tình hình trật tự. Từ ngày các anh công an huyện về xã để tuần tra thì tình hình an ninh rất là ổn.
Mong rằng sau này các anh công an huyện cần phối hợp với công an xã tăng cường tuần tra nhiều hơn để cho bà con an tâm sản xuất.
Được điều động công tác từ công an huyện Mang Thít về nhận nhiệm vụ trưởng công an xã Mỹ An.
Thời điểm trước khi triển khai thực hiện đề án đưa công an chính quy về cơ sở.
Do đây là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, nên lúc đầu đồng chí Trung tá Lê Hữu Trí đã cùng các đồng chí công an xã bán chuyên trách.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền, chỉ đạo các ban ngành đoàn thể ở cơ sở, tích cực chung tay cùng lực lượng công an trong công tác phòng chống tội phạm.
Đồng thời, đồng chí Lê Hữu Trí kiên trì bám sát địa bàn, tổ chức triển khai các mặt công tác một cách chặt chẽ.
Đã từng bước kiềm chế và kéo giảm tình hình tội phạm.
Đến nay đã đưa xã Mỹ An ra khỏi diện phức tạp về an ninh trật tự. Qua quá trình công tác thì bản thân tôi cũng tìm tòi học hỏi, nghiên cứu các văn bản vi phạm pháp luật.
Từ đó tham mưu cho chỗ đảng ủy, ủy ban lãnh chỉ đạo trong công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự địa phương. Ngoài ra thì với vai trò đầu tàu gương mẫu, lãnh đạo lực lượng công an xã coi như là thực hiện với là quyết tâm để kéo giảm tình hình tệ nạn, phạm pháp hình sự đến mức thấp nhất. Từ năm 2018 đến nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã điều động, luân chuyển 183 đồng chí là cán bộ.
Chỉ huy cấp đội về nhận nhiệm vụ tại công an các xã, thị trấn trên địa bàn.
Hiện toàn tỉnh đã có 90 trong số 99 xã thị trấn được bố trí công an chính quy.
Theo đề án đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt, việc sắp xếp tổ chức bộ máy.
Điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã sẽ hoàn thành trong năm 2020.
Việc điều động công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã cho đến nay.
Cho thấy tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ sở có nhiều cái chuyển biến tích cực.
Lực lượng công an luôn bám chặt ở cơ sở, quản lý tốt địa bàn, nắm chắc tình hình.
Kịp thời là tham mưu cho cấp ủy cũng như chính quyền.
Chỉ đạo các ban ngành phối hợp với lực lượng công an là giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự.
Việc sắp xếp, bố trí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Là một chủ trương đúng đắn kịp thời của Bộ Công an.
Với sự đồng thuận của cấp ủy, chính quyền các cấp và quần chúng nhân dân.
Là chỗ dựa vững chắc cho lực lượng công an chính quy ở cơ sở.
Phát huy trình độ chuyên môn, nghiệp vụ, năng lực, sở trường.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, ngành và nhân dân tin tưởng giao phó.
Thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự địa bàn cơ sở.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo.
Các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Trả lời câu hỏi của các phóng viên liên quan tới công tác bảo hộ công dân.
Người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng khẳng định đây là nhiệm vụ quan trọng.
Của cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài và cung cấp đường dây nóng bảo hộ công dân.
Về tình hình 6 người Việt Nam được cho là gặp nạn trên một tàu đánh cá.
Gần khu vực đảo Jeju của Hàn Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng.
Của phía Hàn Quốc để cập nhật thông tin, đề nghị phía Hàn Quốc tích cực triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Liên quan đến việc công dân Việt Nam Nguyễn Bình An được cho là bị chồng người Hàn Quốc sát hại.
Cho đến nay, cảnh sát khu vực và địa phương vẫn đang tiến hành điều tra vụ việc.
Và theo quy định của nước sở tại, hiện chưa cung cấp thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã liên hệ ngay với các cơ quan chức năng sở tại.
Xác minh thông tin, liên hệ và trao đổi các vấn đề liên quan với đại diện gia đình.
Người phát ngôn cũng cho biết, phía Việt Nam đã phối hợp hỗ trợ các cơ quan chức năng của Hồng Kông.
Để 40 sinh viên, thạc sĩ nghiên cứu sinh Việt Nam đang học tập tại Hồng Kông về nước.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông vẫn luôn theo sát diễn biến và tình hình tại Hồng Kông.
Chủ động tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân, trong đó có việc thiết lập đường dây nóng cho người Việt tại Hồng Kông.
Đặc biệt, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc phía Anh có hỗ trợ kinh phí đưa 39 người Việt Nam thiệt mạng.
Trong container ở Anh về nước và việc Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cho biết.
Trước mắt chính phủ sẽ ứng chi phí này, người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Hiện nay, phía Việt Nam chưa nhận được bất kỳ thông tin nào về việc Anh sẽ có hỗ trợ về mặt tài chính.
Kinh phí để đưa 39 thi thể này về nước.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam đang tiếp tục phối hợp với phía Anh.
Hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vấn đề hậu sự trên tinh thần nhân đạo.
Theo đúng các quy định của luật pháp quốc tế, pháp luật, tập quán của Việt Nam và Anh.
Tôi xin bổ sung và làm rõ thêm một số cái thông tin mà như bạn nói là Thứ trưởng Bùi Thanh Sơn.
Đã trả lời ở bên hành lang cuộc họp Quốc hội sáng nay.
Hiện nay các cơ quan chức năng của Việt Nam và Anh thì đang tiếp tục phối hợp.
Để trong thời gian sớm nhất hoàn tất các cái vấn đề về hậu sự.
Và chúng tôi sẽ sớm có thông tin về các cái vấn đề cụ thể.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Cũng đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.